Hiện tại thì giá vàng trong nước đang tăng lên từng giờ trước ngày vía thần tài ngày 10 tháng Giêng âm lịch và thời điểm này thì đã vượt 45 triệu đồng mỗi lượng ở chiều bán ra.
Trong phiên giao dịch cuối tuần qua ngày 1 tháng 2, giá vàng trong nước tăng khá mạnh và được các đơn vị kinh doanh điều chỉnh liên tục.
Tính đến cuối phiên, giá vàng SJC tại hệ thống SJC Hà Nội giao dịch ở mức 44,5 đến 44,97 triệu đồng một lượng.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh từ 44,5 đến 55,95 triệu đồng một lượng, tăng 250.000 đồng một lượng chiều mua vào, tăng 300.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Tại các đơn vị kinh doanh khác, giá vàng cũng tăng từ 110 đến 300 nghìn đồng một lượng.
Ngoài ra, giá vàng trong nước, đặc biệt giá vàng nhẫn được đẩy lên cao để đón ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng sắp đến.